Quả tang vào tối ngày 6 tháng 5 tại tỉnh lộ 129 thuộc địa phận xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Ngoài 16 bánh heroin, lực lượng công an còn thu giữ hai xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận do có quen biết từ trước đã cùng nhau tìm nguồn ma túy.
Móc nối với các đối tượng đưa sang Lai Châu tìm mối bán qua các tỉnh khác.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Còn tại Quảng Bình, 2 kg ketamin và 14.100 viên ma túy tổng hợp cũng vừa được công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình thu giữ.
Sau khi triệt phá một đường dây mua bán, tàng trữ và vận chuyển ma túy liên tỉnh.
Từ nhiều nguồn tin, cơ quan công an xác định đối tượng Mai Văn Minh sinh năm 1992.
Trú tại xã Sơn Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, có liên quan đến đường dây vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng cực lớn, xuyên biên giới và liên tỉnh, hoạt động của đối tượng hết sức tinh vi.

tuyên hóa huyện tuyên hóa tỉnh quảng bình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai trú tại xã sơn hóa huyện tuyên hóa tỉnh quảng bình

Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với công an huyện Minh Hóa và các phòng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình đã bắt quả tang Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1993 và Trần Đăng Hoàng, sinh năm 2002, đều trú tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp ketamin và 13.936 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược. Ban chuyên án cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của
Văn Dương, sinh năm 1990, trú tại xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa và thu giữ được 198 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược. Qua đấu tranh, Phan Văn Dương khai nhận mua ma túy của Mai Văn Minh và được Nguyễn Ngọc Sơn giao. Chuyên án mà để thành công là thực sự phải đảm bảo bí mật, đặc biệt là trong cái quá trình đấu tranh từ nắm bắt tình hình, trinh sát liên hoàn của các đồng chí trinh sát thì từ dọc tuyến, thì đặc biệt là chọn cái thời điểm phá án phù hợp để mà tóm gọn toàn bộ, kể cả cái đối tượng Mai Xuân Minh là đối tượng này không xuất trình lộ diện, nhưng mà đối tượng là thường thường là manh động, chịu chỉ.